Cơ quan cảnh sát điều tra công an Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Hoàng Văn Minh, chú tại xã Phú Xuân, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế về tội giết người.
Vào ngày 9 tháng 10, sau khi tham gia tiệc đám cưới tại gia đình ông Hoàng Xuân Cường.
Trú tại xã Phú Xuân, huyện Phú Vang, Hoàng Văn Minh đến nhà một người khác trong thôn.
Tại đây thấy nhóm thanh niên đang gây gổ, Minh đã can ngăn và nảy sinh mâu thuẫn với nhóm thanh niên này.
Thấy Minh chạy vào nhà lấy dao định trả thù, anh Phan Xuân Thủy cùng chú tại xã Phú Xuân, huyện Phú Vang.
Cùng một số người thân của Minh vào can ngăn và đưa về nhà.
Tuy nhiên, Minh vẫn tiếp tục quay lại với ý định trả thù.
Khi thấy anh Thủy ngồi trên xe máy, Minh đã lao đến đâm một nhát vào bụng khiến anh Thủy tử vong.
Và hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.